Thưa quý vị, cách đây 25 năm, trước yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng trong tình hình mới.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã được thành lập.
Và đây là đơn vị đặc thù của lực lượng vũ trang nhân dân, có chức năng nhiệm vụ thực hiện các nghi lễ trong công an nhân dân.
Hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tổ chức nghi lễ theo quy định.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo vệ các sự kiện chính trị, hoạt động đối ngoại của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Vào chiều ngày 11 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã long trọng tổ chức kỷ niệm 25 năm.
Ngày thành lập Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Đến dự và phát biểu tại buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trải qua 25 năm xây dựng thành, các thế hệ cán bộ chiến sĩ Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện tốt nhiệm vụ hướng dẫn công tác nghi lễ toàn lực lượng công an nhân dân.
Chủ động xây dựng các phương án kế hoạch triển khai thực hiện tốt nghi lễ quốc gia.
Và nghi lễ lực lượng công an nhân dân, đã tổ chức phục vụ tốt các sự kiện quan trọng của nhà nước.
Thường xuyên tập luyện và biểu diễn các chương trình nghệ thuật phục vụ nhân dân.
Tại một số tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đặc biệt trong những năm gần đây, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã tích cực tham gia biểu diễn.
Các kỳ nhạc hội cảnh sát thế giới được tổ chức tại Việt Nam và các nước.
Để lại nhiều dấu ấn đậm nét trong mắt bạn bè quốc tế.
Điển hình là tham gia Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN năm 2022 do Bộ Công an tổ chức.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Những thành tích xuất sắc của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã góp phần tô thắm thêm truyền.
Vang của lực lượng Công an Nhân dân nói chung, của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nói riêng, củng cố thêm niềm tin và sự gắn bó của nhân dân.
Với lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã chúc mừng và biểu dương những thành tích xuất sắc của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Xác định công tác nghi lễ công an nhân dân là một nội dung quan trọng, là bộ mặt của lực lượng.
Công an Nhân dân trước Đảng, Nhà nước, nhân dân và bạn bè quốc tế.
Đồng chí Bộ trưởng đã đề cập đến một số nội dung quan trọng mà đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Cần triển khai thực hiện trong thời gian tới. Trong đó nhấn mạnh đến công tác nghi lễ công an nhân dân.
Phải đảm bảo chuyên nghiệp, hiện đại, ngang tầm thế giới nhưng phải có điểm đặc sắc của Việt Nam.